Tại cơ quan công an, đối tượng Tứ khai nhận bản thân không có việc làm ổn định.
Để có tiền trả nợ, tiêu xài, đối tượng đã mua sim giác thực hiện hành vi lừa nhiều người.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Mộ Đức điều tra mở rộng.